Tin vui trong cuộc chiến chống Covid-19 tại Việt Nam khi hôm nay đã là buổi sáng thứ hai liên tiếp.
Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19 nào.
Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đã ghi nhận 241 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó đã có 91 ca được chữa khỏi.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở y tế đã có 52 ca có kết quả âm tính từ một lần trở lên.
Trong đó có 23 ca đã âm tính từ hai lần trở lên.
Và dự kiến là ngày hôm nay mùng 6 tháng 4 sẽ có thêm một số ca được xuất viện.
Chiều ngày 5 tháng 4, đồn biên phòng cửa khẩu A Đớt, Bộ đội biên phòng Thừa Thiên Huế phát hiện và bàn giao 12 công dân.
Vượt biên trái phép từ Lào về Việt Nam cho lực lượng chức năng tổ chức cách ly theo quy định.
Chiều cùng ngày, tổ công tác tại điểm chốt chặn số 3 thuộc đồn biên phòng cửa khẩu A Đớt đóng tại xã Đông Sơn, huyện A Lưới.
Đã phát hiện 12 công dân vượt biên trái phép từ Lào về Việt Nam.
Tất cả 12 công dân đều mang quốc tịch Việt Nam, cùng trú tại xã Đông Sơn, huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại thời điểm phát hiện, lực lượng chức năng đã tiến hành các bước kiểm tra y tế, đo thân nhiệt, lấy phiếu khai báo thông tin và khai báo y tế.
Qua kiểm tra, 12 công dân đều có tình trạng sức khỏe tốt, không có trường hợp nào có biểu hiện ho, sốt hay thân nhiệt cao.
Đồn biên phòng cửa khẩu A Đớt đã bàn giao 12 công dân cho Trung tâm Y tế huyện A Lưới để tổ chức cách ly theo quy định.
Thực hiện kế hoạch phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn, tổ công tác liên ngành phường Phú Cát, thành phố Huế triển khai quyết liệt nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó có xử lý nghiêm đối với những người không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Khoảng 9 giờ ngày 2 tháng 4 tại công viên Trịnh Công Sơn Huế, tổ công tác liên ngành phòng chống dịch bệnh COVID-19 phường Phú Cát.
Phát hiện lập biên bản xử lý vi phạm đối với Trần Xuân Thắng và Trương Phi Long cùng sinh năm 2002.
Võ Quốc Việt và Nguyễn Anh Phước cùng sinh năm 2004 và Bùi Văn Thương.
Năm 1996, cùng trú tại phường Phú Hậu, thành phố Huế vì không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Được biết trước đó, Ủy ban nhân dân phường Phú Hòa, thành phố Huế cũng xử phạt vi phạm hành chính hai trường hợp khác vì không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Thưa quý vị, trong những tháng qua thì thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 là thông tin chủ đạo trên báo chí truyền thông cũng như trên môi trường mạng.
Tuy nhiên thì Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết.
Bên cạnh những thông tin đúng, tích cực thì có không ít là tin giả, sai sự thật gây hoang mang trong dư luận.
Do những tổ chức phản động đã cố tình bóp méo, xuyên tạc, đưa ra hòng chống phá các chủ trương của Đảng, Nhà nước, chính quyền và nhân dân Việt Nam.
Ngày 30 tháng 3, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng ra lời kêu gọi đồng bào chiến sĩ cả nước và đồng bào ta ở nước ngoài.
Đoàn kết một lòng, thống nhất ý chí và hành động.
Để đảm bảo chiến thắng đại dịch Covid-19. Hưởng ứng lời kêu gọi quân dân một lòng cùng Đảng và Chính phủ chung tay dốc toàn lực để chống dịch. Lợi.

Đã về hưu thì là mình muốn đóng góp một cái chút sức nhỏ của mình, cái sức lực và trí tuệ để mình góp phần cùng toàn dân là để nhanh chóng đẩy lùi được dịch Covid-19. Em rất là mong muốn là các sinh viên, các bạn ở các trường đại học khác có thể chung tay tham gia cùng chúng em và đóng góp một phần kiến thức.
Trách nhiệm hoặc là tất cả những gì đó vào cái công tác là phòng chống dịch bệnh hiện nay ạ.
Vậy nhưng, đi ngược lại với những gì mà Đảng, Chính phủ và nhân dân ta đang cố gắng để đẩy lùi dịch bệnh.
Tổ chức Việt Tân lại đăng tải clip với những bình luận hướng lái.
Người dân sang vấn đề khác, hòng xuyên tạc lời hiệu triệu của Tổng Bí thư và quyết tâm của nhân dân Việt Nam.
Sau khi mà Tổng Bí thư phát cái lời kêu gọi toàn dân như thế, có thể nói rằng tuyệt đại đa số người dân Việt Nam.
Nhân dân ta có thể nói rằng là rất là xúc động và tất cả đều thể hiện một cái sự là đánh giá rất cao.
Cái lời kêu gọi rất là kịp thời, nó như một lời hiệu triệu của Đảng, của Tổ quốc với người dân.
Quyết tâm cao độ của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân chúng ta.
Cái câu chuyện mà cái tổ chức Việt Tân rồi những tổ chức này tổ chức kia mà họ cố tình họ đi họ xuyên tạc, họ bóp méo, họ nói xấu.
Thì nói thật với anh, chúng tôi dùng cái từ là nó không có, không, nó như là một cái gì đó mà một cái tiếng nói nó rất là lạc lõng.
Trong khi cả dân tộc ta đồng hành như vậy, toàn Đảng chúng ta, toàn dân, toàn quân ta quyết tâm như vậy.
Một cái tiếng nói rất là lạc lõng và càng thể hiện rõ cái bản chất.
Rất là xa của Việt Tân cũng như các thế lực thù địch phản động.
Nó nhân những cái câu chuyện như thế để nó bóp méo và bem một cái rất vô căn cứ như thế.
Thì chúng tôi thấy là điều này nó hoàn toàn là gì càng lộ rõ, bộc lộ rõ cái bản chất phản động sâu xa của họ thôi.
Các cái đối tượng và các tổ chức phản động chống đối thì cũng đã sử dụng rất nhiều các cái hình thức, các cái chiêu bài và thậm chí là bỏ ra nhiều tiền để mà đăng tải đưa.
Làm tạo thành những chiến dịch đông đưa cái thông tin tuyên truyền sai sự thật.
Những đối tượng này khai thác triệt để tính năng của mạng xã hội như bình luận, chia sẻ hay live stream trên các tài khoản cá nhân hoặc trên các hội nhóm.
Họ cho ra những bài viết, video clip với nhiều chủ đề giật gân, gây sốc liên quan đến những người hay số lượng người nhiễm bệnh hoặc tử vong tại các địa phương.
Lực lượng công an cũng đã phối hợp với các cơ quan truyền thông tăng cường công tác tuyên truyền.
Về cái tình hình dịch bệnh để cho người dân hiểu và làm rõ các cái âm mưu, các phương thức thủ đoạn của các thế lực thù địch đang lợi dụng.
Đăng tải các thông tin sai sự thật đó để cho người dân tự hiểu, tự thấy những cái thông tin này để miễn nhiễm với các cái thông tin.
Đồng thời cũng là để mà người dân tự thấy rằng là cái việc chấp hành pháp luật khi mà đăng tải các thông tin trên không gian mạng.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng.
Công nghệ cao khuyến cáo người dân không chia sẻ, phát tán các thông tin chưa kiểm chứng, sai sự thật, tránh rơi vào bẫy của những đối tượng xấu.